Và phát sóng trong năm 2019. Chương trình ra đời với mục đích góp phần làm sáng tỏ các chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước trên mọi lĩnh vực của đời sống.
Từ đó đem lại một cái nhìn có tính định hướng, góp phần hình thành những hành động xã hội tích cực.
Nhằm xây dựng một xã hội Việt Nam dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ và văn minh.
Chương trình sẽ được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 thứ bảy hàng tuần, phát lại vào lúc 9 giờ 30 thứ ba và 14 giờ 30 thứ tư hàng tuần.
Tham gia trong chương trình luận đàm hôm nay với chủ đề thực hiện quy định 08 của Bộ Chính trị về nêu gương trong đảng viên.
Xin trân trọng giới thiệu với quý vị hai vị khách.
Ông Nguyễn Túc, Ủy viên Đoàn Chủ tịch, Chủ nhiệm Hội đồng Tư vấn Xã hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Tín, Phó Cục trưởng Cục Tuyên huấn, Tổng cục Chính trị, Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Xin cảm ơn hai vị đã tham dự cái buổi tọa đàm ngày hôm nay.
Và trước khi chúng ta cùng thảo luận.
Thì xin quý vị và các bạn sẽ xem những hình ảnh sau đây.
Sau nửa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật hơn 480 tổ chức đảng.
Và hơn 15 đảng viên vi phạm.
Trong đó có gần 1.300 đảng viên bị thi hành kỷ luật do tham nhũng.
Từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 12 đến nay đã thi hành kỷ luật 56 cán bộ.
Thuộc diện trung ương quản lý.
Trong đó có 11 ủy viên Trung ương và nguyên là ủy viên Trung ương.
Ví dụ ông Đinh La Thăng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Vi phạm trong việc ban hành chủ trương, nghị quyết.
Quyết định đầu tư phân tán, giàn trải, góp vốn chỉ định thầu.
Thiếu kiểm tra giám sát quá trình triển khai thực hiện các dự án.
Ông Vũ Huy Hoàng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc và các quy định của Đảng, nhà nước.
Về công tác cán bộ, không gương mẫu, có biểu hiện vụ lợi, ưu ái, vun vén cho gia đình.
Trong việc quy hoạch, luân chuyển, điều động và quyết định bổ nhiệm người trong gia đình, người thân.
Ông Nguyễn Xuân Anh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc và các quy định của Đảng, Nhà nước.
Về công tác cán bộ, kê khai tài sản, thu thập không đầy đủ, sử dụng bằng cấp không đúng quy định.
Thiếu trung thực, vi phạm tiêu chuẩn cấp ủy viên và quy định số 47 về những điều đảng viên không được làm.
Ông Lê Phước Thành, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Nam.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc và các quy định của Đảng, nhà nước.
Về công tác cán bộ, không gương mẫu, có biểu hiện vụ lợi, ưu ái con trai trong công tác cán bộ.
Bà Hồ Thị Kim Thoa, Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Vi phạm trình tự, thủ tục trong việc cổ phần hóa.
Ngoài ra, trong thời gian gần đây cũng đã khởi tố.
Hình sự và tòa án đang xét xử nguyên Trung tướng Phan Văn Vĩnh, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát.
Nguyên Thiếu tướng Nguyễn Thanh Hóa, nguyên Cục trưởng C50 trong vụ đánh bạc ngàn tỷ đồng.
Với thực trạng như vậy, tại Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 vừa qua.
Ban Chấp hành Trung ương đã thảo luận và thống nhất cao việc ban hành quy định số 08 QĐ-TV.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng. Vâng, thưa hai vị khách mời, có lẽ trước hết là chúng ta cần phải nói rõ hơn nêu gương là gì và tại sao lại đặt ra vấn đề nêu gương trong đảng viên hiện.
Đều nhớ rằng sinh thời Bác Hồ thường nhắc chúng ta đảng viên đi trước, làng nước theo sau.
Và cuộc cách mạng của chúng ta có được như ngày hôm nay.
Chính là có những cái gương sáng từ suốt năm 1930 đến nay.
Những Lê Hồng Phong, Trần Phú, Nguyễn Thị Minh Khai.
Rồi tiếp theo là hàng loạt những đồng chí trong kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Và chính cái gương đó nó đã tức là thuyết phục những người dân yêu nước.
Đi theo cách mạng.
Mà không chỉ những người dân bình thường, công nhân, nông dân.
Mà cả những nhà tư sản cỡ lớn đi theo cách mạng.
Và vì vậy mới có được cái cuộc sống như ngày hôm nay.
Chiến tranh thì có quy luật chiến tranh.
Hòa bình thì có quy luật hòa bình.
Chiến tranh thì cái quy luật là cái tôi phải phục tùng cái ta.
Hậu phương phải phục tùng tiền tuyến.
Tất cả cho tiền tuyến, tất cả đến chiến tranh.
Cái tôi lúc ấy.
Nó nhỏ so với cái ta.
Nhưng hòa bình nó cũng là hòa bình.
Cái quy luật hòa bình đòi hỏi.
Giải quyết hài hòa lợi ích giữa cá nhân và tập thể.
Giữa gia đình và xã hội.
Nhưng thực tế các đồng chí thấy rằng.
Có bao giờ người ta giữ được cái hài hòa đâu.
Khi có chức có quyền rồi.
Thì không ít đồng chí lợi dụng cái đó.
Để cho cái tôi nhiều hơn cái ta.
Và tôi nói các đồng chí rằng này.
Cả.
9 năm kháng chiến chống Pháp.
Bác Hồ chỉ ký một cái quyết định tử hình.
Một đồng chí đại tá thôi.
Trần Dụ Châu.
Trần Nho Châu đấy.
Thế nhưng mà.
Từ cái ngày chúng mình đổi mới đến nay.
Các đồng chí thấy qua cái phản vừa trình bày ở trên đài.
Thì biết bao nhiêu đồng chí của chúng ta.
Kể cả trung ương.
Trương Ương Đương Trúc.
Cũng như được trung ương đã nghỉ hưu.
Và lần.
Đầu tiên có một đồng chí nguyên ủy viên Bộ Chính trị mà bị tù.
Chứ còn trước đây cũng có các đồng chí Bộ Chính trị.
Thí dụ như các đồng chí đó là bị về quan điểm chính trị thôi.
Chứ không phải vì vấn đề về kinh tế như hôm nay.
Thành ra tôi thấy rằng Bộ Chính trị liên tiếp có những quy định đó.
Chính vì để đáp ứng được cái tình hình thực tiễn hiện nay.
Làm sao để ngăn chặn, đẩy lùi được.
Những cái thoái hóa biến chất đó đang diễn ra trong Đảng ta.
Đúng là như ông nói.
Cốt lõi vấn đề là như thế.
Và qua nghiên cứu thì chúng tôi thấy rằng.
Có thể nói là tựu chung lại nó có 5 cái.
Để dẫn đến cái việc mà quy định 08 bàn về cái nêu gương.
Chỉ bàn mà nêu gương thôi.
Không bàn về cái khác.
Chúng tôi nghĩ rằng đó là do cái vai trò của nêu gương.
Nó quan trọng lắm ạ.
Bởi vì đấy một cái tấm gương sáng.
Thì còn hơn là 100 cái bài diễn văn tuyên truyền.
Bản thân cái nêu gương.
Nếu như mà nó đi được vào trong cuộc sống.
Nó sẽ phát huy hiệu quả rất là tốt.
Vấn đề thứ hai nữa.
Là từ cái vai trò của cán bộ đảng viên.
Nó hết sức quan trọng.
Nó là gốc của công việc.
Như bác nói là cán bộ là gốc của công việc.
Vì vậy cho nên là lần này.
Trong quy định lần này là cán bộ đảng viên phải nêu gương.
Nếu mà cán bộ đảng viên không nêu gương.
Thì rất là khó lãnh đạo.
Sự nghiệp cách mạng không phát triển được.
Trong cái thời điểm hiện nay.
Vấn đề thứ ba nữa.
Chúng tôi thấy rằng nó xuất phát từ thực trạng.
Đúng như ông nói.
Thực trạng hiện nay ta có nhiều cái tốt.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Nhiều cái khởi sắc.
Nhiều cái tiến bộ.
Nhưng như Đảng mình nói.
Dũng cảm nhìn nhận vào sự thật.
Thấy rằng vẫn còn có những cái tổ chức, những cá nhân.
Nhận thức chưa đúng.
Có biểu hiện suy thoái.
Và như clip vừa rồi đã cũng chỉ rất là rõ.
Như vậy là cái thực trạng nó tạo nên cái sự cấp bách.
Nó tạo nên sự cấp thiết.
Phải đặt vấn đề là cái nêu gương.
Vấn đề thứ tư nữa.
Chúng tôi thấy rằng cái nêu gương này.
Nó là một phương thức lãnh đạo của Đảng.
Nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12 nói rằng là phải đẩy mạnh.
Hơn nữa phương thức lãnh đạo của Đảng.
trong đó thì có đảng lãnh đạo bằng nghị quyết bằng đường lối
Đảng lãnh đạo bằng nghị quyết, bằng đường lối.
Bằng chủ trương chiến lược.
Nhưng đảng lãnh đạo còn lãnh đạo bằng kiểm tra, bằng giám sát.
Đảng lãnh đạo bằng tổ chức, bằng cán bộ.
Và trong nghị quyết 12 có một cái rất là mới.
Đó là Đảng lãnh đạo bằng nêu gương.
Chính sự nêu gương của Đảng, của cán bộ đảng viên.
Là một phương thức lãnh đạo.
Và một ý nữa chúng tôi thấy rằng.
Cái đây nó còn là truyền thống.
Nó là bài học kinh nghiệm của Đảng ta.
Của cách mạng ta.
Từ trước đến nay, từ khi có Đảng lãnh đạo.
Đảng rất là chăm lo trong việc xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đặt vấn đề rất hết sức quan trọng của vấn đề nêu gương.
Chứ không phải bây giờ mới có từ lâu rồi.
Và đó là một truyền thống, đó là một kinh nghiệm.
Và chỉ có thực hiện vấn đề đó trong giai đoạn hiện nay.
Thì mới xây dựng chỉnh đốn Đảng ngang tầm.
Mới Đảng mới lãnh đạo được đất nước tiến lên chủ nghĩa xã hội.
Xây dựng cho cuộc sống của dân giàu nước mạnh.
xã hội đất nước
Hội dân chủ công bằng văn minh.
Như là cái mục tiêu của Đảng ta đã xác định.
Chúng tôi nghĩ như vậy.
Xin hỏi Thiếu tướng Nguyễn Văn Tín là.
Cái quyết định 08 của Bộ Chính trị này.
Có những cái điểm khác biệt gì?
So với các quyết định trước đây về nêu gương?
Nếu mà nói một cách ngắn ngọn nhất.
Thì có thể có ba cái khác biệt.
Cái khác biệt thứ nhất là nó rõ về chủ thể.
Rõ hơn về chủ thể.
Cái quy định của.
Quy định 55.
Thì nói là tất cả cán bộ đảng viên.
Và trước hết là chủ trì, chủ chốt các cấp.
Thì thực hiện cái trách nhiệm nêu gương.
Còn đối với cái quy định 08 này.
Thì nói là đây là quy định nêu gương.
Là của tất cả cán bộ và đảng viên.
Nhưng trước hết là của Ủy viên Bộ Chính trị.
Của Ban Bí thư, của Ban Chấp hành Trung ương.
Như vậy nó có hai cái ý để mà nói ở cái chủ thể này.
Thứ nhất, không được hiểu là cái quy định 08 này.
Chỉ là quy định trách nhiệm nêu gương.
Đối với Bộ Chính trị, Ủy viên Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương.
Mà nó là đối với tất cả cán bộ đảng viên.
Thì phải hiểu như thế mới đúng.
Ngược lại cũng không được hiểu rằng là.
Cái quy định 08 này chỉ quy định cho toàn thể cán bộ đảng viên.
Mà lại không có quy định cho những cái cấp cao nhất.
Vì vậy cho nên cái chủ thể lần này nó rất rõ.
Là toàn thể cán bộ đảng viên.
Nhưng mà trước hết hay là cái khác là.
Tập trung đầu tiên trước hết đó là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương.
Một cái sự hết sức quyết liệt.
Vấn đề thứ hai là rõ hơn về nội dung.
Cả quy định 101, quy định 55.
Cũng đã rất là tiến bộ so với các quy định trước đó.
Cũng khá đầy đủ toàn diện.
Tuy nhiên đối với quy định 08.
Lần này chỉ ra nội dung hết sức rõ ràng.
Hết sức cụ thể.
Thể hiện qua 8 cái xây và 8 cái trống.
Và ngay trong cái bố cục của mạch đi của 8 cái xây.
Cũng đi theo một cái quy luật của bố cục.
Đấy là cái khác biệt thứ hai.
Cái khác biệt thứ ba đó là rõ về giải pháp.
Có nghĩa là biện pháp tổ chức thực hiện.
Lần này quy định chỉ ra rất là rõ.
Làm tốt cái khâu quán triệt.
Sau đó xây dựng cái chương trình hành động.
Sau đó rồi là làm cả cái bản cam kết.
Của cán bộ đảng viên về nêu gương.
Thế rồi đặc biệt là quy định những cái tiêu chí.
Hết sức cụ thể.
Ví dụ là xe con thì như thế nào.
Sử dụng xe con thì thế nào?
Rồi là cái luân chuyển cán bộ thì như thế nào?
Thế rồi cái tiêu chí đánh giá cán bộ như thế nào?
Hết sức rõ nét.
Nó đồng bộ đi cùng với cái quy định 08.
Vì vậy chúng tôi thấy rằng.
Là những cái đó là những cái hết sức khác biệt.
Rất mới mẻ của quy định 08 lần này.
Và đó cũng là cái yếu tố.
Để bảo đảm lên cái thành công của nghị quyết 08.
Của cái quy định 08.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã vừa phân tích vừa rồi.
Thưa quý vị.
Muốn kiên quyết xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.
Thì mọi cán bộ đảng viên càng cần phải nêu gương.
Đi đầu trong việc chống tha hóa, biến chất trong cán bộ, đảng viên.
Thực hiện liêm chính trong Đảng.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Đảng ta là đảng cầm quyền.
Nhưng Đảng sẽ không giữ được vị trí lãnh đạo.
Nếu quyền lực bị tha hóa.
Cán bộ đảng viên rơi vào chủ nghĩa cá nhân.
Lộng quyền, lạm quyền và tham quyền.
Và những hiện tượng đó sẽ đánh mất niềm tin của nhân dân vào Đảng.
Nhận thức sâu sắc được điều đó.
Đảng ta đã rất chú trọng công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những hình ảnh sau.
Tổng cục Chính trị nói riêng và Bộ Quốc phòng nói chung.
Đã có nhiều chương trình thông tin đa chiều.
Về những tấm gương đảng viên tiêu biểu xuất sắc.
Trên báo viết, trên truyền hình.
Quân cảng Sài Gòn, Tổng công ty Tân cảng Sài Gòn.
Đã trở thành doanh nghiệp quốc phòng.
Có vị trí số 1 Việt Nam về khai thác cảng biển.
Và dịch vụ hậu cần biển.
Luôn đứng trong top 22 cảng container lớn nhất thế giới.
Có được những thành tựu kinh tế quốc phòng to lớn như vậy.
Là nhờ vào sự đoàn kết, trí tuệ và công sức.
Của nhiều thế hệ lãnh đạo, người lao động tại quân cảng Sài Gòn.
Nhưng quan trọng hơn cả.
Chính là nhờ tư duy đổi mới, sáng tạo của người thuyền trưởng.
Chuẩn đô đốc, anh hùng lao động Nguyễn Đăng Nghiêm.
Tổng Giám đốc Tổng Công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Luôn luôn đổi mới mình để theo kịp.
Với cái xu thế phát triển của cái kinh tế thị trường.
Ngay bây giờ Tân Cảng đang chuẩn bị.
Để ứng dụng cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Hơn một thập kỷ trước.
Khi quân cảng Sài Gòn có bước đi đột phá.
Chuyển sang hoạt động theo mô hình công ty mẹ, công ty con.
Chuẩn Đô đốc Nguyễn Đăng Nghiêm.
Đã cùng tập thể ban lãnh đạo tổng công ty.
Tập trung thực hiện đổi mới toàn diện.
Cơ chế quản lý điều hành, đầu tư chiều sâu.
Hiện đại hóa trang bị.
Đi đôi với công nghệ quản lý tiên tiến.
Chuẩn Đô đốc Nguyễn Đăng Nghiêm luôn tâm niệm.
Để doanh nghiệp phát triển bền vững.
Phải xác định được chiến lược kinh doanh lâu dài.
Xây dựng giá trị cốt lõi.
Cũng như văn hóa doanh nghiệp theo mô hình.
Gia đình Việt luôn duy trì tư duy khởi nghiệp.
Hàng triệu người phụ thuộc hoàn toàn vào sự bảo vệ.
và giúp đỡ của phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong đó có những sĩ quan quân đội nhân dân Việt Nam.
Đã có nhiều huy chương và bằng ghi nhận.
Nhưng vượt lên bổn phận và trách nhiệm của một sĩ quan gìn giữ hòa bình.
Những sĩ quan quân đội nhân dân Việt Nam còn có một phần thưởng lớn hơn.
Đó là niềm tin của người dân địa phương.
Là những niềm vui và tình cảm như thế này.
Khi các anh đã giúp đỡ người dân bằng sự tự nguyện.
Lòng nhân ái và dành cho họ rất nhiều yêu thương.
Vẫn còn nhiều trẻ em lang thang.
Sống vạ vật bằng việc siêng ăn.
Tối về ngủ ở những hiên nhà thờ.
Các em chịu cảnh đói, khát, dịch bệnh.
Nhưng các em còn là những đối tượng.
Dễ bị tấn công nhất.
Bị hãm hiếp và giết hại.
Tôi đã tìm kiếm và đến nay thì đã hỗ trợ được cho hơn 100 trẻ em.
Trước giờ làm việc tại phái bộ.
Tôi dạy chính thức cho lớp học ở một trường học.
Hết giờ làm việc tại phái bộ.
Tôi tiếp tục dạy cho bốn trẻ em ở gần khu trọ.
Tôi cũng dạy các con kỹ năng sống.
Truyền niềm tin cho các con rằng.
Các con có thể làm được nhiều việc để thay đổi chính cuộc đời mình. Dias São os dias 16.
Chúng ta vừa xem những hình ảnh.
Những tấm gương rất là sáng của các chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Xin Thiếu tướng Nguyễn Văn Tín cho biết rõ hơn về cái việc mà thực hiện nêu gương trong quân đội.
Được diễn ra như thế nào?
Quân đội nhân dân Việt Nam thì có thể nói là.
Có cái truyền thống để thực hiện các cái chủ trương đường lối nghị quyết của Đảng.
Hình ảnh bộ đội Cụ Hồ hiện nay.
Cũng đang được lan tỏa rất là sâu rộng trong lòng nhân dân.

Quy định nêu gương này.
Quân đội tựu chung lại cho đến lúc này.
Thời gian nó cũng còn đang mới được một thời gian ngắn thôi.
Nhưng mà có thể nói là quân đội đã làm rất tốt công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến, nghiên cứu.
Thứ hai nữa là quân đội đã triển khai xây dựng cho.

Có nghĩa là để nghị quyết đi được, để quy định đi được vào cuộc sống thì phải bằng các chương trình hành động.
Và các cái chương trình hành động, các kế hoạch hiện nay được triển khai rất rất sâu rộng, toàn diện ở trong các cái cơ quan quân đội.
Vấn đề thứ ba nữa là để nó thiết thực, hiệu quả thì phải nó được cụ thể hóa bằng các cái tiêu chí, bằng các quy định hết sức cụ thể.
Ví dụ tiêu chí đánh giá cán bộ, tiêu chuẩn luân.

Là những cái tiêu chí cụ thể để cho cán bộ đảng viên trong quân đội thực hiện.
Quy định về xe, quy định về sử dụng xăng xe đấy.
Quy định nói chung hết sức cụ thể để các cơ quan đơn vị dễ thực hiện.
Thì hiện nay quân đội đang triển khai thực hiện theo cái hướng đó.
Và bước đầu có thể nói là rất là hiệu quả.
Ông Nguyễn Túc là một cái người mà lãnh đạo của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam rất là nhiều năm nay.
Thì ông đánh giá thế nào về việc cái thực hiện nêu gương của các chiến sĩ cán bộ Quân đội Nhân dân Việt Nam?
Trước hết phải nói rằng quân đội nhân dân Việt Nam từ nhân dân và ra, vì nhân dân và phục vụ.
Cái truyền thống của quân đội nhân dân Việt Nam gắn bó với dân như cá với nước.
Cái truyền thống đó vẫn được duy trì và phát triển trong cái thời kỳ đổi mới.
Với cái lý do rằng quân đội mình thường xuyên nhắc nhở giáo dục thế hệ, tức là thế hệ nối tiếp phải phát huy.
Cái truyền thống đẹp tuyệt vời đó.
Tôi có thể nói một thí dụ như năm 72 khi đất nước tức là vào vào thời kỳ khó khăn nhất.
Thì tất cả con các đồng chí Bộ Chính trị là vào quân đội hết.
Tất cả con các đồng chí lãnh đạo cao nhất là phải đi bộ đội.
Và với cái gương của các đồng chí đó, nó giáo dục cho con mình, thì các đồng chí bí thư tỉnh ủy không có lý do gì mà không thực hiện.
Tuyệt đại đa số cán bộ và chiến sĩ quân đội nhân dân thực hiện tốt, nhưng không phải không có những đồng chí.
Đã bị tức là đồng tiền nó tha hóa, bị chức vụ thanh hóa.
Và rất mừng rằng trước cái tình hình đó, Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng đã thực hiện một cách rất nghiêm túc.
Để làm trong sạch đội ngũ của mình và giữ mãi được cái danh là tức là quân đội.
Nhân dân Việt Nam, những anh bộ đội của Cụ Hồ.
Đấy là những cái mà dân hiện nay vẫn giữ trọn niềm tin và tin tưởng vào các đồng chí bộ đội.
Và như vậy thì xin Thiếu tướng Nguyễn Văn Tín có thể chia sẻ những cái bài học mà quân đội nói chung.
Và Tổng cục Chính trị cũng như là Bộ Quốc phòng nói riêng trong cái việc thực hiện cái nêu gương này.
Thì đã có những cái.
Công làm việc làm như thế nào, có thể có những cái thách thức khó khăn như thế nào?
Quân đội có một cái nền tảng là rất là tốt để chuẩn bị cho cái thực hiện cái quy định 08 này.
Quân đội đã có thực hiện cái chỉ thị 05, chỉ thị 87 về học tập làm theo đạo đức, tấm gương.
Về tư tưởng đạo đức phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh, về cuộc vận động phát huy truyền thống cống hiến tài năng.
Xướng danh bộ đội Cụ Hồ.
Có những cái kinh nghiệm của những cái thực hiện các cái chỉ thị đó.
Thiếu tướng có thể chia sẻ thêm những cái bài học mà qua những cái đợt học tập rồi việc thực hiện nó như thế nào không ạ?
Có lẽ là thời gian thì nó ngắn, nhưng mà trước mắt cho đến lúc này bước đầu chúng tôi thấy rút ra là cơ quan tham mưu giúp việc.
Thì chúng tôi thấy rút ra có mấy ý thế này.
Thứ nhất là phải làm thật tốt khâu tuyên truyền, giới thiệu, quảng bá để cho nó lan tỏa.
Nâng cao được cái nhận thức, cái ý thức trách nhiệm của mọi cán bộ.
Đảng viên và quần chúng về cái nêu gương này.
Vấn đề thứ hai nữa, phải có sự lãnh đạo chặt chẽ, kiên quyết của cấp ủy Đảng các cấp.
Quan trọng là với người đứng đầu, với cấp ủy, với bí thư và với người đứng đầu phải có những cái lãnh đạo chặt chẽ.
Và vấn đề thứ ba nữa là phải cụ thể hóa bằng các cái chương trình hành động, bằng kế hoạch.
Và bằng các cái quy định hết sức cụ thể trong từng lĩnh vực.
Thì chắc chắn thì việc thực hiện nêu gương này nó sẽ thuận lợi, nó sẽ tốt đẹp.
Và tạo được cái sự đồng thuận trong toàn quân để thực hiện cái nêu gương.
Vấn đề nữa chúng tôi thấy rằng là phải làm tốt cái khâu kiểm tra, giám sát.
Và khâu tuyên truyền gương người tốt, việc tốt trong cái thực hiện nêu gương.
Đẩy mạnh cái tuyên truyền người tốt việc tốt trong thực hiện nêu gương.
Vâng, xin ông Nguyễn Thúc cũng như là.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Tín có thể là đánh giá rất là nhanh.
Về cái việc mà chúng ta từ khi triển khai nghị quyết 08 của Bộ Chính trị đến nay.
Thì mới có thời gian là khoảng 4 tháng, đúng không ạ?
Chúng ta đã thực hiện như thế nào?
Phải nói thế này, với gần nửa năm triển khai thì chúng ta đã có kết quả bước đầu.
Nhưng tôi nghĩ rằng muốn được kết quả tốt thì Bác Hồ dạy chúng ta rằng.
Chủ trương là một.
Biện pháp phải 10 và quyết tâm phải 20.
Bây giờ cái giai đoạn này là cái giai đoạn chúng ta triển khai những biện pháp.
Để làm sao cái quy định này nó phù hợp với từng ngành, từng lĩnh vực và từng loại cán bộ.
Và quan trọng nhất là chúng ta có đủ quyết tâm hay không.
Thực chất ta chứ, suốt từ ngày chúng ta đổi mới đến nay chúng mình đã có 5 cuộc vận động.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nhưng mà trong cái cơ chế thị trường, hai mặt của cơ chế thị trường.
Nó làm cho chúng ta mất không ít cán bộ.
Thành đòi hỏi muốn quyết định 08 đạt được như mong muốn mà Bộ Chính trị nêu ra.
Thì phải có cái quyết tâm cao hơn nữa.
Mà quyết tâm đây không phải quyết tâm của trung ương mà quyết tâm của toàn đảng, toàn dân chúng ta.
Trong kỳ này nghị quyết có gì rất mới.
Là dân giám sát.
Dân kiểm tra.
Và khi mà đã được dân đưa vào dân giám sát, dân kiểm tra thì chắc chắn chúng ta sẽ thành công hơn.
Vì cách mạng là sự nghiệp của nhân dân, Đảng là lãnh đạo.
Gắn giữa lãnh đạo với cái sự nghiệp của nhân dân thì nhất định chúng ta sẽ thành công.
Xin mời Thiếu tướng bổ sung thêm.
Vâng, thời gian 4 tháng thì có thể nói là nó rất là ngắn.
Tuy nhiên kết quả mà chúng ta nhìn thấy nó hết sức quan trọng.
Thứ nhất là chúng tôi thấy là cái nhận thức của toàn dân, toàn đảng, của cán bộ đảng viên là đã được nâng lên một bước hết sức quan trọng.
Vấn đề thứ hai, cái tính đồng thuận xã hội rất là tốt.
Nhân dân đồng tình với những cái quyết sách của Đảng, với những cái chủ trương của Đảng, những quy định của Đảng về nêu gương.
Vấn đề thứ ba, Đảng ta, các cái cơ quan của Đảng, cơ quan trung ương cũng như là các cái chính quyền địa phương.
Cũng đã ra được rất nhiều cái.
Quy định đồng bộ đi cùng với quy định 08.
Và cái thứ tư nữa là chúng ta thấy rằng chúng ta đã thấy xuất hiện rất nhiều những cái mô hình hay.
Những cái cách làm sáng tạo, những cái gương điển hình tiên tiến.
Trong cái việc thực hiện quy định nêu gương này.
Và chúng ta cũng hy vọng rằng là cái quy định 08 này.
Thì nó sẽ làm thay đổi cái tiến triển mà nêu gương cho đảng viên.
Và các cái quy định trước đây mà chúng ta làm nó cũng chưa thực hiện chưa tốt.
Và cũng như là ông Nguyễn Túc có nói là cái quyết tâm phải là 20 lần.
Xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, một tấm gương sống có giá trị hơn cả trăm bài diễn văn tuyên truyền.
Đó là lời dạy của Bác Hồ về trách nhiệm và bổn phận nêu gương của cán bộ đảng viên.
Chúng ta tin tưởng rằng với việc triển khai thực hiện có hiệu quả quy định 08.
Sẽ trở thành một việc làm tự giác thường xuyên, góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo của Đảng.
Đồng thời thực hiện có hiệu quả việc xây dựng, chỉnh đốn Đảng trong giai đoạn hiện nay.
Chương trình luận đàm xin được dừng ở đây.
Mọi thông tin góp ý cho chương trình xin gửi về hòm thư điện tử.
luận đàm truyền hình nhân dân a gmail.com.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong chương trình tuần sau.